Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh trong 2 ngày là ngày 30 và ngày 31 tháng 10 tại Quảng Bình.
Đã có mưa to và làm cho nước trên các sông dâng cao, gây ngập lụt ở nhiều nơi.
Chỉ trong vòng nửa tháng mà người dân Quảng Bình oằn mình phòng chống hai trận lũ.
Hiện nay công tác ứng phó với mưa lũ đang được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình thực hiện khẩn trương.
Để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tại xã Phù Hóa, huyện Quảng Trạch, địa phương nằm ngay sát sông Gianh.
Mưa to liên tiếp trong 2 ngày qua đã khiến nhiều nơi bị cô lập.
Nhiều tuyến giao thông liên xã bị ngập sâu từ 0,5 đến 2,5 mét. Là hiện nay là có 5 trên 6 thôn là đã bị ngập. Bây giờ là so cái lũ lũ này lần này thì nó cũng lên nhanh nhưng mà không không bằng cái lũ lũ lần trước. Nhưng mà đang tình hình.
Thì khả năng là nước đang lên thì cũng tình hình đang là hết sức phức tạp tại địa bàn Phú Hóa. Do lũ lên cao trong đêm, giao thông bị chia cắt nên sáng sớm nay.
Nhiều đoàn cứu trợ khi vào tới các địa phương phía Tây Quảng Bình.
Đã phải thay đổi lịch trình.
Các địa phương bị cô lập đang tích cực chủ động huy động lực lượng tại chỗ.
Khẩn trương đưa các hộ dân bị ngập sâu lên các khu vực cao để tránh nguy hiểm.
Nhiều địa phương còn lại của huyện Quảng Trạch và Tuyên Hóa.
Cũng đang đứng trước nguy cơ bị ngập sâu.
Sau vài ngày quay trở lại trường học, sau đợt lũ lịch sử.
Hiện nay gần 200 trường học ở tỉnh Quảng Bình.
Lại phải chủ động cho học sinh nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Theo tinh thần của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai là.
Thực hiện triệt để phương châm 4 tại chỗ.
Để là khắc phục triệt để không để tình trạng là nhân dân lại bị ngập một lần nữa.
Mà nếu như ngập thì tiến hành là sử dụng lực lượng tại chỗ như các cái thuyền đò.
Chứ bây giờ mà sử dụng các cái bao bo này vào là ảnh hưởng rất là lớn.
mà đường đi lại rất khó khăn.
Dự kiến trong những ngày tới, mưa lớn sẽ tiếp tục diễn ra tại Quảng Bình.
Và có nguy cơ xảy ra lũ lớn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình có công điện chỉ đạo các ngành địa phương.
Cử lực lượng ứng trực, chủ động đối phó với mưa lũ để giảm tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.